Ngày 28 tháng 12, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Điện Biên vừa chủ trì phối hợp với đội Cảnh sát phòng chống ma túy Công an tỉnh Luông Pha Băng, Lào.
Tổ chức phá chuyên án bắt giữ thành công và di lý đối tượng có hai lệnh truy nã đặc biệt nguy hiểm Hoàng Tiến Dũng từ Lào về Điện Biên.
Hoàng Tiến Dũng là đối tượng đã có hai quyết định truy nã vào các năm 1994 và 1999 của Công an tỉnh Điện Biên về các hành vi trốn khỏi trại giam và mua bán trái phép chất ma túy.
Sau khi trốn chạy, Hoàng Tiến Dũng đã bỏ trốn sang nước bạn Lào. Trong suốt gần 30 năm trốn truy nã tại đây, Dũng đã tiếp tục móc nối với các đối tượng Lào và trong nước để tổ chức đường dây gồm 6 đối tượng.
Mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy xuyên quốc gia từ Lào về Điện Biên và tiếp tục trung chuyển đi các địa phương tiêu thụ.
Dũng thường chọn những nơi xa xôi hẻo lánh, tìm cách hợp thức hóa giấy tờ tùy thân để che giấu tung tích.
Sau khi xác định được nơi ẩn náu của Dũng, các lực lượng chức năng của hai địa phương đã bắt được đối tượng sau 27 năm trốn ở nước ngoài, mặc dù đối tượng ra sức chống trả quyết liệt.
Chiều ngày 29 tháng 12, Công an tỉnh Điện Biên đã di lý đối tượng từ cửa khẩu quốc tế Tây Trang về Điện Biên để tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Chiều nay 29 tháng 12, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Nông đã triệt phá một nhóm đánh bạc và tổ chức đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá qua mạng Internet và ghi lô đề với số tiền lớn.
Đồng thời ra quyết định tạm giữ hình sự 5 đối tượng để điều tra làm rõ về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Theo thông tin ban đầu, đây là đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet và ghi số đề quy mô lớn.
Có nhiều đối tượng tham gia, phạm vi hoạt động rộng, các đối tượng ở nhiều tỉnh thành phố khác nhau trong cả nước và có sự cầu kết chặt chẽ với nhau.
Số tiền các đối tượng sử dụng để cá cược bóng đá là rất lớn, khoảng 25 tỷ đồng.
Ngoài ra, hai đối tượng Nìm Trí Lâm và Trần Hoàng Phong còn đứng ra nhận ghi lô đề của các con bạc với số tiền giao dịch hàng ngày khoảng từ 70 đến 100 triệu đồng.
Bắt quả tang thu giữ nhiều tang vật có liên quan đến một nhóm đối tượng tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy và tàng trữ hung khí. Ba đối tượng bị bắt giữ gồm Lưu Kỳ Sang, Ngô Bạch Đằng và Phạm Công Định cùng chú tỉnh Bạc Liêu.
Đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy tại một căn nhà trên địa bàn xã Vĩnh Mỹ B, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một bịch ni lông bên trong có chứa các hạt tinh thể nghi là chất ma túy.
Một bộ dụng cụ dùng để sử dụng ma túy, số tiền gần 5 triệu đồng và một số tăng vật khác có liên quan.
Ngoài ra, qua khám xét, lực lượng công an còn phát hiện và thu giữ một số loại hung khí tự chế gồm dao, mã tấu, giáo.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra.
Thưa quý vị, đi dọc các tuyến đường ở vùng nông thôn hay miền núi ở Quảng Ngãi.
Chúng ta dễ dàng bắt gặp tình trạng người dân đi làm ruộng hay lên dãy đã chủ quan để chiếc xe máy của mình ngay bên lề đường mà không cần có người trông coi.
Thói quen này của người dân đã vô tình tạo điều kiện cho kẻ gian.
Ra tay trộm hàng chục xe trong thời gian ngắn và công an huyện Mộ Đức vừa bắt giữ các đối tượng gây án.
Đầu tháng 12 vừa qua, chị Phạm Thị Bái ở xã Ba Trang, huyện Ba Tơ đi làm rẫy để mô tô bên lề đường.
Đến khi quay về lấy xe, tá hỏa vì chiếc xe máy của mình đã không cánh mà bay.
Bữa đó lúc 12 giờ đi đường, để xe ngoài đường, mình về lúc 3 giờ về xe tìm xe không thấy, không thấy xe, nó mất xe, đi tìm nó không thấy, nó lên xa, nó báo công an đi tìm giùm.
Đây chỉ là một trong hàng chục vụ trộm cắp xe máy xảy ra trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi trong thời gian vừa qua.
Hầu hết các trường hợp người dân bị mất xe cho biết có thói quen để xe máy bên vệ đường, nơi có bóng mát, rồi đi vào ruộng, vào rẫy.
Thậm chí có người còn để nguyên chìa khóa trên xe và tài sản trong cốp xe.
Một số người dân người ta cũng chưa nhận thức cao.
Vẫn thờ ơ trong cái việc mà bảo quản.
Tài sản của mình, đặc biệt ở đây là xe cộ của người dân là họ đi làm ngoài đồng trên rừng đó, thường họ để xe dưới đường. Sau một thời gian theo dõi, thu thập tài liệu chứng cứ, Công an huyện Mộ Đức đã điều tra làm rõ nhóm trộm xe gồm đối tượng Bùi Quang Thông.
Chú thành phố Quảng Ngãi cùng đồng bọn là Nguyễn Văn Điệp và Huỳnh Quang Thông cùng chú thị xã Đức Phổ.
Các đối tượng khai nhận đã thực hiện trên 10 vụ trộm xe máy ở các huyện Ba Tơ, Đức Phổ, Mộ Đức, Nghĩa Hành.
Do thiếu tiền thuê xe nên em nảy sinh ra ý định ăn trộm thì em thường lựa chọn những địa điểm.
Sau khi trộm xe, các đối tượng đưa lên mạng giao bán lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Qua vụ việc trên, lực lượng chức năng khuyến cáo người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác trong bảo vệ tài sản của mình.
Không nên để xe dọc đường mà cần để nơi an toàn, có khóa cẩn thận, tránh tạo cơ hội cho kẻ gian phạm tội.
Công an tỉnh Hà Giang đã ra quyết định khởi tố điều tra vụ án hình.
Sự về tội tàng trữ sử dụng trái phép vật liệu nổ xảy ra tại huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang.
Đối tượng bị khởi tố là Hoàng Văn Binh, chú tại xã Sơn Vĩ, huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang.
Trước đó vào ngày 12 tháng 12 năm 2021, thông qua các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan an ninh điều tra đã phát hiện bắt giữ Hoàng Văn Binh có hành vi tàng trữ trái phép vật liệu nổ.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng đã thu giữ 9,2 kg thuốc nổ và 56 kíp nổ.
Vụ án đang được tiếp tục điều tra, giải quyết theo quy định của pháp luật.
Thời điểm cận kề Tết Nguyên đán là thời gian tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ rất lớn.
Khi lượng hàng hóa tăng đột biến, lượng điện tiêu thụ để sản xuất hàng hóa tại các cơ sở kinh doanh cũng tăng lên đáng kể.
Nhằm chủ động phòng ngừa, không để xảy ra cháy nổ nghiêm trọng trong dịp Tết Nguyên đán.
Tại thành phố Đà Nẵng, công an các đơn vị đã tăng cường kiểm tra, tuyên truyền, hướng dẫn về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Đặc biệt là tại các khu dân cư, hộ gia đình kết hợp với sản xuất kinh doanh.
Quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng là khu vực tập trung đông các cơ sở sản xuất kinh doanh kết hợp nhà ở hộ gia đình.
Vì vậy mà nguy cơ cháy nổ luôn thường trực, đặc biệt là trong thời điểm cuối năm.
Để chủ động phòng ngừa, Công an quận Thanh Khê đã triển khai đồng bộ nhiều biện pháp tăng cường kiểm tra phối hợp với tuyên truyền.
Hướng dẫn tổ chức diễn tập phương án phòng cháy chữa cháy để người dân được trang bị kiến thức, chủ động giữ gìn an toàn cháy nổ.
Công an quận Thanh Khê tiến hành kiểm tra từng hộ ở kết hợp với kinh doanh.
Trong đó lưu ý nhất là cái việc trang bị phương tiện, ý thức của người ở trong cái hộ kinh doanh đó.
Và đặc biệt là các lối thoát nạn thứ hai để mà khi mà xảy ra sự cố.
Thì người dân có thể tự thoát ra ngoài, tuyên truyền ở các khu dân cư và tổ chức thực tập phương án chữa cháy ở khu dân cư.
Để từ đó nâng cao ý thức của người dân, người dân có thể biết sử dụng trang bị phòng cháy chữa cháy.
Để người dân có thể kịp thời xử lý trước khi lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp đến.
Để mà giải quyết, để không để xảy ra cháy nổ trong cái thời gian trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Chúng tôi rất là tự tin. Tự tin cái thứ nhất là được các đồng chí cán bộ công an phòng cháy chữa cháy.
Hướng dẫn về cách thức phòng cháy chữa cháy.
Sử dụng các cái bình ga khi mà cháy nổ xảy ra thì chúng tôi coi như là cảm tưởng thấy yên tâm.
Trong thời điểm cận kề Tết Nguyên Đán với những nguy cơ cháy nổ luôn thường trực.
Để nâng cao ý thức cho người dân, các xe tuyên truyền lưu động cũng được tổ chức thường xuyên.
Đồng thời lực lượng cảnh sát khu vực cũng tiến hành ra soát từng hộ từng người.
Từng cơ sở để tuyên truyền ký cam kết và khắc phục những điểm yếu về phòng cháy chữa cháy.
Công an phường đã tuyên truyền nhắc nhở.
Như cảnh sát khu vực là đến từng hộ, đến từng nhà kinh doanh đã có nhắc nhở, kiểm tra, hướng dẫn.
Cho tất cả các hộ dân và các cơ sở kinh doanh những vấn đề liên quan đến phòng cháy chữa cháy.
Gia đình là kinh doanh là về cái vật liệu là ga, là gọi là kinh doanh có điều kiện.
Riêng trong gia đình là bản thân là cùng là nhân viên là luôn luôn là chấp hành theo cái lệnh phòng cháy chữa cháy.
Nhằm đảm bảo an toàn cháy nổ.
Trong dịp Tết Nguyên Đán.
Và mùa lễ hội 2022, công an các đơn vị trên toàn địa bàn thành phố Đà Nẵng đã triển khai nhiều biện pháp.
Siết chặt công tác đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Đồng thời bố trí lực lượng phương tiện ứng trực sẵn sàng xử lý khi có sự cố cháy xảy ra.
Cùng với sự chủ động chuẩn bị sẵn sàng cơ động xử lý của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Mỗi người dân cũng cần nêu cao tinh thần trách nhiệm, thực hiện tốt công tác phòng cháy chữa cháy.
Theo phương châm phòng hơn chống để mọi người, mọi nhà cùng đón một năm mới an toàn.
Ký nhiều văn bản cam kết, hợp đồng thỏa thuận chuyển nhượng với nhiều khách hàng cùng một lô đất.
Trong dự án New City thuộc xã Liêu Xá, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên với số tiền là hàng trăm tỷ đồng.
Hai đối tượng vừa bị công an tỉnh Hưng Yên khởi tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hai đối tượng là Nguyễn Văn Thanh, là Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư và Phát triển TVT Land.
Và Đỗ Đức Hội là tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư và Phát triển TVT Land.
Từ đầu năm đến nay, các đối tượng đã ký trên 400 văn bản cam kết, hợp đồng thỏa thuận chuyển nhượng.
Với nhiều khách hàng về các lô đất trong dự án New City thuộc xã Liêu Xá, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên.
Với số tiền thu được là khoảng hơn 200 tỷ đồng.
Đồng thời cam kết với khách hàng nếu đầu tư tiền 50% giá trị chuyển nhượng lô đất vào công ty.
Thì sau thời gian từ 2 đến 3 tháng sẽ được lợi nhuận từ 10 đến 20%.
Khi khách hàng lấy đất sẽ phải trả nốt 50% giá trị chuyển nhượng.
Với phương thức hoạt động trên, cùng một lô đất, các đối tượng đã ký hợp đồng với nhiều khách hàng.
Và sử dụng tiền của khách hàng sau chi trả cho những khách hàng trước đến hạn thanh toán tiền gốc.
Và lợi nhuận như cam kết.
Đến nay, công ty còn khoảng 150 khách hàng với số tiền ký kết hợp đồng là khoảng 150 tỷ chưa được giải quyết.
Công ty hiện không còn khả năng thanh toán.
Tại Bắc Ninh, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với Công an huyện Yên Phong.
Vừa phá chuyên án bắt quả tang Trần Minh Đức, trú tại tỉnh Thái Nguyên.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hơn 184 gam ma túy tổng hợp, một xe ô tô và một điện thoại di động.
Cùng ngày, tại quán karaoke New Star thuộc xã Châu Phong, huyện Quế Võ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với Công an huyện Quế Võ.
Bắt quả tang Trịnh Hùng Cường và Lê Thị Niên cùng chú tại huyện Quế Võ.
Về hành vi mua bán và chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Kiểm tra hai phòng hát, cơ quan công an phát hiện có 8 đối tượng đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Và 6 khách hát, thu giữ ma túy và nhiều tăng vật có liên quan.
Qua test nhanh, 11 đối tượng dương tính với ma túy.
Tàng trữ trái phép chất ma túy, ba đối tượng cũng vừa bị lực lượng công an Vĩnh Long bắt quả tang.
Qua công tác nghiệp vụ, lực lượng công an phát hiện xe ô tô.
Do Hồ Ngọc Minh, chú huyện Tam Bình điều khiển, có biểu hiện nghi vấn nên ra hiệu lệnh dừng phương tiện để kiểm tra.
Lúc này cùng đi trên xe với Minh có Phan Thị Thu Lan, chú huyện Tam Bình và Lâm Hoàng Thới, chú tỉnh Cà Mau.
Khi thấy lực lượng công an, đối tượng Lan đã ném xuống đường một bịch ni lông.
Bên trong có chứa nhiều tinh thể rắn màu trắng nghi là chất ma túy.
Kiểm tra trên người đối tượng Minh, lực lượng công an thu giữ một bịch ni lông.
Được hàn kín, bên trong cũng có chứa nhiều tinh thể màu trắng.
Nghi là chất ma túy.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng Lan, lực lượng công an thu giữ thêm 3 bịch ni lông.
Bên trong chứa nhiều tinh thể rắn màu trắng nghi là chất ma túy.
Qua giám định, số tinh thể trên là chất ma túy có tổng trọng lượng trên 104,7 gram.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Một nhóm hoạt động tín dụng đen cho vay nặng lãi với lãi suất 360% một năm.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắc khởi tố.
Nhóm đối tượng này gồm Phạm Văn Hiển, Đỗ Quốc Anh, Trương Thành Công.
Đều trú tại huyện Eka tỉnh Đắk Lắc.
Nhóm này do Hiển cầm đầu và thuê nhà trọ ở xã Cư Ê Bu, thành phố Buôn Ma Thuột.
Để hoạt động cho vay tiền góp với lãi suất cao.
Các đối tượng sẽ giải tờ rơi trên các tuyến đường của thành phố Buôn Ma Thuột.
Để quảng cáo cho vay tiền.
Hàng ngày các đối tượng sẽ trực tiếp đi thu tiền của người vay.
Nếu khách hàng không có khả năng chi trả.
Thì nhóm này sẽ chửi bới, đe dọa nhằm mục đích thu hồi tiền.
Trong quá trình hoạt động, nhóm này đã cho hơn 40 người vay.
Với lãi suất 360 một năm với tổng số tiền giao dịch trên 600 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra mở rộng.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thời điểm này là lúc mà các đối tượng buôn lậu bắt đầu tập kết hàng hóa.
Để đem về nội địa để chuẩn bị tiêu thụ vào dịp Tết Nguyên đán sắp tới.
Các mặt hàng của các đối tượng buôn lậu đem về nội địa.
Là bia rượu các loại, thuốc lá và đặc biệt là pháo nổ.
Mặc dù dịch bệnh Covid đang có nhiều diễn biến phức tạp trên khu vực biên giới.
Nhưng mà các đối tượng buôn lậu vẫn bất chấp để đưa hàng về nội địa tiêu thụ.
Và trước thực trạng trên, các lực lượng chống buôn lậu ở Quảng Trị.
Đang tăng cường nhiều giải pháp phòng chống buôn lậu trên biên giới cũng như nội địa.
Theo chân các chiến sĩ trinh sát của lực lượng cảnh sát kinh tế.
Công an tỉnh Quảng Trị. Chứng kiến những hình ảnh này mới thấy hết sự liều lĩnh.
Của các đối tượng buôn lậu trên tuyến quốc lộ 9. Mua tại chợ Lao Bảo, em mua về để kiếm lời thì gặp mấy anh công an sợ mấy thang bỏ chạy. Tôi biết hành vi của tôi là sai.
Bằng nhiều phương thức thủ đoạn như cho người theo dõi lực lượng chức năng.
Dùng xe hạ tải thay nhau dò đường. Khi thấy lực lượng chức năng sẵn sàng quay đầu bỏ chạy.
Các đối tượng buôn lậu trên tuyến quốc lộ 9 và trên biên giới ở Quảng Trị. Chúng tôi tổ chức các lực lượng trinh sát nắm địa bàn, nắm chắc về đối tượng, phương thức thủ đoạn và các cái nhóm đối tượng, có những giải pháp hiệu quả nhất. Những trường hợp mà các đối tượng manh động chống người thi hành công vụ, cản trở, chúng tôi sẽ có phương án phải bắt được, xử lý được những đối tượng đó.
Từ đầu tháng 9 đến nay, lực lượng công an, hải quan và biên phòng tỉnh Quảng Trị đã bắt giữ gần 120 vụ buôn lậu, trị giá hàng hóa gần 12 tỷ đồng, khởi tố một vụ buôn lậu gỗ. Chúng tôi.

Tuần tra khóa chặt trên biên giới. Tình hình buôn lậu trên tuyến đường 9 giai đoạn này còn có nhiều diễn biến phức tạp.
Vì vậy, cần có sự phối hợp chặt chẽ hơn từ các ngành chức năng trên biên giới cũng như nội địa.
Để ngăn chặn hàng lậu xâm nhập vào nội địa, cũng như các thủ đoạn vận chuyển tinh vi và manh động như hiện nay.
vâng vâng vâng
Vâng, phiên tòa thì đang tiếp tục diễn ra trong ngày hôm nay.
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin đến quý vị diễn biến cũng như kết quả của phiên xét xử vụ án trong các bản tin thời sự sau.
Tiếp tục với những tin tức khác.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Bắc Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với đối tượng Đặng Đức Lâm.
Trú tại thôn Hùng Lãm 1, xã Hồng Thái, huyện Việt Yên về hành vi lừa đảo chiếm đoạt số tiền hơn 3 tỷ đồng.
Dưới hình thức trao đổi mua bán căn hộ trung cư, bất động sản.
Trong khoảng từ tháng 3 năm 2021 đến tháng 11 năm 2021, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Giang nhận được đơn tố cáo của một số người dân.
Tiến hành điều tra xác minh, phòng cảnh sát hình sự xác định Đặng Đức Lâm là đối tượng không có năng lực tài chính để mua bán nhà đất.
Nhưng có am hiểu về lĩnh vực bất động sản.
Thông qua các trang mua bán nhà đất, đối tượng biết được nhu cầu của một số bị hại và tìm cách tiếp cận.
Bằng chiêu bài có nhu cầu mua bán căn hộ và có suất mua căn hộ giá ưu đãi, từ tháng 5 năm 2020 đến nay.
Đối tượng đã lừa nhiều công dân đặt tiền mua bất động sản rồi sau đó chiếm đoạt với tổng số tiền lên tới hơn 3 tỷ đồng.
Thưa quý vị, vụ án mạng xảy ra cách đây hơn một tuần ở gần chân núi đã khiến người dân ở làng Chư Cờ Đây.
Thuộc thôn 4 xã Đắc Pơ Pho, huyện Krông Chơ Ro vô cùng bất an lo lắng.
Nạn nhân là bà Đinh Thị Bo, sinh năm 1966, trú tại ở điểm làng Chư Cờ Rây, bị sát hại khi đang lên dãy đào mì.
Với quyết tâm làm rõ hung thủ, trấn an dư luận, đến sáng ngày 20 tháng 12, công an đã bắt giữ đối tượng Đinh Cơn.
Người cùng làng chính là thủ phạm gây ra vụ án mạng trên.
Tại cơ quan công an, Đinh Cương khai nhận vào chiều ngày 10 tháng 12, thấy bà Bo đang đào chuột đồng ở cửa hang nơi Cương đặt bẫy.
Hai người đã to tiếng với nhau, bà Bo lúc này giơ cuốc hăm dọa, không may trúng tay Cương chảy máu.
Đối tượng tức giận lấy khúc cây gần đó đập vào đầu nạn nhân đến bất tỉnh rồi thực hiện hành vi đồi bại.
Sau đó thấy bà Bo còn sống, hắn lấy dao cắt một nhát vào cổ nạn nhân tử vong, đem thi thể đến vị trí khác cách đó 30 mét.
Vùi lấp xuống đất để phi tang, đồng thời xóa dấu vết tại nơi sát hại nạn nhân nhằm che giấu hành vi phạm tội.
Mình thấy có ba cục đá đặt trên đó là nghi chắc bà Bo bị chôn ở đây rồi.
Mình rụng tay rụng chân, chạy không nổi luôn mà.
Về làng tôi gọi ơ bà con.
Gọi cả con trai nó nữa, con trai nó moi đất lên thì thấy cái cổ tay là biết rồi, làng mình ai cũng sợ. Lấy ba cục đạ đi. Từ hôm đến giờ là cả làng cả xóm là nghe thấy thằng Cưng thế này là cả ngày cả đêm.
Là không ai dám đi qua đi lại ở làng nữa.
Ta cũng sợ là chỉ sợ là nửa đêm nhà người ta không có cửa ấy, thì nó vào nó lại đánh người ta thì cũng chết. Thế hôm qua.
Người ta lại gọi điện cho bà bảo thế thì bắt được chưa? Thì bà bảo bắt được rồi. Thế là coi như làng xóm mình là an tâm, không có sợ nữa. Mặc dù manh mối về đối tượng khá mù mờ, nhưng qua sàng lọc, lực lượng công an nhận thấy nổi lên đối tượng Đinh Cương.
Chú cùng làng Chư Cray, xã Đắc Pơ Phò có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Lực lượng cảnh sát điều tra đã trưng cầu giám định gen đối với các dấu vết sinh học thu được ở hiện trường.
Kết quả giám định ADN cho thấy ngoài dấu vết máu, tại hiện trường còn có dấu vết tinh trùng chính xác là của Đinh Cương.
Thì đối tượng Công này là.
Đối tượng là đã bỏ đi khỏi làng và sống ở trên rừng khu vực núi ở cái xã Đắc Pho này là cũng rất lâu rồi.
Bẫy săn bắt ở trên cái núi để kiếm sống chứ không có xuống đồng bằng.
Đối tượng này luôn luôn là bên mình là có khẩu súng cồn, đồng thời là dao và có chông.
Khi mà tổ công tác mà tiếp cận để mà truy bắt đối tượng này.
Thì đối tượng này thường lẩn trốn trên khu vực đồi núi hiểm trở và rất là khó có thể tiếp cận được đối tượng.
Sau hơn một tuần truy.
đối tượng đang truy tìm đối tượng vào chín h ngày hai mươi tháng mười hai
Khi Cường định vào xin đồ ăn ở một chòi rẫy.
Thì bất ngờ các trinh sát hình sự xuất hiện, nhanh chóng bắt giữ kẻ thù ác.
Hiện cơ quan công an đang hoàn tất thủ tục để khởi tố đối tượng Đinh Cương về hành vi giết người.
Một vụ vận chuyển số lượng lớn ma túy là 10 bánh heroin vừa bị lực lượng chức năng của tỉnh Cao Bằng phát hiện và bắt giữ.
Khi đang làm nhiệm vụ tại quốc lộ 4A thuộc qua địa phận xóm Nà Tục, xã Đức Xuân, huyện Thạch An, tỉnh Cao Bằng.
Tổ công tác thuộc công an huyện Thạch An đã phát hiện xe ô tô di chuyển theo hướng từ tỉnh Lạng Sơn đến tỉnh Cao Bằng.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn nên đã cho dừng xe để kiểm tra.
Lái xe là Phương Trần Cương, chú tại xóm Bản Dốc, xã Đàm Thủy, huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng.
Khám xét trên xe phát hiện 10 bánh chất bột màu trắng.
Cương khai nhận toàn bộ số hàng này là heroin có khối lượng gần 3,5 kg.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong khi đó, lực lượng công an tỉnh Quảng Bình cũng vừa bắt hai đối tượng, thu giữ gần 5.800 viên hồng phiến và gần một bánh heroin.
Lực lượng công an phát hiện bắt quả tang Dương Minh Đức đang có hành vi cất giấu trong người một túi ni lông bên trong chứa chất bột màu trắng.
Và thu giữ tại nơi ở của Đức một túi ni lông và bốn gói giấy, bên trong đều chứa chất bột màu trắng.
Mở rộng điều tra khám xét nơi ở của Nguyễn Quang Trung, phát hiện thu giữ gần 5.800 viên hồng phiến, gần một bánh heroin.
Một cân tiểu ly, một điện thoại và 459 triệu đồng cùng nhiều tăng vật tài liệu khác.
Hiện vụ việc đang được đấu tranh mở rộng.
Còn tại tỉnh Hà Giang, liên tiếp nhiều vụ mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy nhỏ lẻ cũng được phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an thành phố Hà Giang phát hiện xử lý, góp phần làm trong sạch địa bàn.
Ghi nhận của phóng viên ANTV.
đây là đối tượng hoàng văn tấn sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi một và quan thị yến sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Có hộ khẩu thường trú tại tỉnh Tuyên Quang, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Hà Giang.
Khởi tố về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng đã thành khẩn khai nhận hành vi phạm tội. Thì là do thời gian dịch giãn thiếu thốn nên là tôi nảy sinh ra buôn bán ma túy. Tôi nhận thức cái hành vi của mình là sai trái với pháp luật ạ. Lúc đấy tôi thiếu tiền, nên là tôi làm liều. Khi mua ma túy về thì chúng tôi chia ra từng gói nhỏ để bán. Chia nhỏ ra và chúng tôi bán được 4 triệu.
Đó, Công an thành phố Hà Giang cũng đã bóc gỡ đường dây buôn bán ma túy do hai đối tượng Nguyễn Tiến Hân sinh năm 1995 và Nguyễn Tiến Đăng sinh năm 1997, cả hai cùng trú tại xã Ngọc Đường, thành phố Hà Giang, tỉnh Hà Giang cầm đầu. Qua các vụ việc cho thấy, phần lớn tội phạm ma túy.